Tối qua ngày 24 tháng 4, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã tổ chức lễ đón bằng UNESCO ghi danh.
Nghệ thuật bài tròi Trung Bộ Việt Nam là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Và khai mạc Liên hoan bài chòi Quảng Bình lần thứ nhất năm.
2019. Nghệ thuật bài chòi là loại hình nghệ thuật đa dạng, kết hợp âm nhạc, thơ ca, diễn xuất, hội họa và văn học.
Việc tổ chức đón bằng của UNESCO ghi danh nghệ thuật bài chòi Trung Bộ Việt Nam.
Là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại, là dịp để tôn vinh những giá trị đặc sắc của di sản nghệ thuật bài chòi.
Mà còn góp phần khơi dậy lòng tự hào dân tộc, ý thức trách nhiệm bảo vệ phát huy giá trị di sản văn hóa.
Của các cấp, các ngành và nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Tại buổi lễ, ban tổ chức cũng đã khai mạc liên hoan các tổ nhóm, câu lạc bộ bài chòi tỉnh Quảng Bình.
Lần thứ nhất năm 2019 nhằm tuyên truyền giới thiệu một cách sâu rộng đến các tầng lớp nhân dân.
Nhất là thế hệ trẻ, những giá trị tiêu biểu của di sản văn hóa phi vật thể nghệ thuật bài chòi trên quê hương Quảng Bình.